Tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện các hoạt động tôn vinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Anh hùng giải phóng dân tộc Việt Nam, nhà văn hóa kiệt xuất ở nước ngoài.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã đến dự và phát biểu tại hội nghị.
Tại hội nghị, các tham luận của đại biểu đều cho rằng 10 năm qua, việc tôn vinh Bác đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Và được triển khai ở khắp các châu lục thông qua mạng lưới các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Trong thời gian tới, các đại biểu mong muốn cần tiếp tục được mở rộng trên cơ sở nghiên cứu kỹ lưỡng.
Cũng như xác định rõ trọng tâm, bố trí nguồn lực triển khai tại các địa bàn phù hợp để bảo đảm hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.